Kinh tế hôm nay. Kính chào quý vị và các bạn.
Chúng ta vừa điểm qua một số nội dung nổi bật sẽ có trong bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay, thứ sáu ngày 10 tháng 1.
Mở đầu là thông tin từ tỉnh Phú Yên.
Công an huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên cho biết đang trưng cầu giám định chất lượng hàng hóa để có căn cứ xử lý đối tượng sản xuất kinh doanh bột ngọt không rõ nguồn gốc nhưng đóng gói với nhãn mác thương hiệu nổi tiếng.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Phú Yên phối hợp với Công an huyện Đông Hòa tiến hành kiểm tra cơ sở sản xuất.
Do ông Phạm Minh Hoàng và vợ là bà Nguyễn Thị Thơi làm chủ tại xã Hòa Thành, huyện Đông Hòa.
Tại đây, lực lượng công an phát hiện thu giữ 280 bao bột ngọt thành phẩm có nhãn Ajinomoto và Miwon.
Nghi là bột ngọt giả có tổng khối lượng 80 kg, 19 kg bột ngọt nguyên liệu, 51 vỏ bao nguyên liệu bột ngọt đã qua sử dụng.
Và một số công cụ phương tiện phục vụ sản xuất bột ngọt giả.
Điều tra ban đầu cho thấy, vợ chồng ông Hoàng đã tự sang chiết từ bột ngọt nguyên liệu có nguồn gốc nước ngoài.
Rồi gắn nhãn hiệu nổi tiếng để bán ra thị trường.
Trong ngày 8 tháng 1 năm 2020, một số khách hàng cá nhân sử dụng thẻ rút, thanh toán, chi tiêu vượt quá số dư hạn mức thẻ.
Của Ngân hàng Thương mại Cổ phần Quân đội MB cấp cho khách hàng.
Ngay sau khi phát hiện sự việc, MB đã thực hiện phong tỏa tài khoản thẻ của nhóm khách hàng này.
Và yêu cầu hoàn trả các khoản chi vượt quá hạn mức.
Theo đúng quy định pháp luật.
Sự cố này không gây ảnh hưởng đến MB và tài sản của các khách hàng tại MB.
Hiện trên các trang mạng xã hội, các trang thông tin không chính thống, đặc biệt là Facebook.
Có nhiều thông tin không chính xác về vấn đề này.
MB đã thực hiện các biện pháp báo cáo tới các đơn vị chức năng có thẩm quyền.
MB khẳng định dịch vụ cho khách hàng đang được cung cấp bình thường, thông suốt, phù hợp với quy định pháp luật.
Và cam kết dịch vụ với khách hàng.
Bản tin tiếp tục với những thông tin.
bản tin đáng chú ý khác
Giá vàng trong nước sáng nay ngày 10 tháng 1 tiếp tục hạ nhiệt theo giá vàng thế giới.
Lúc 9 giờ 50 phút sáng nay, công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn niêm yết giá vàng SJC tại thị trường Hà Nội.
Ở mức 42,9 đến 43,37 triệu đồng một lượng mua vào bán ra.
Giảm 50.000 đồng một lượng ở chiều mua và 100.000 đồng một lượng ở chiều bán ra so với cuối ngày hôm qua.
Tại công ty vàng bạc đá quý Bảo Tín Minh Châu.
Giá vàng SJC cũng được điều chỉnh giảm 60.
Đồng một lượng ở chiều mua và 70.000 đồng một lượng ở chiều bán so với cuối ngày hôm qua.
Niêm yết ở mức 43,06 đến 43,25 triệu đồng một lượng mua vào bán ra.
Còn tại tập đoàn vàng bạc Phú Quý.
So với cuối ngày hôm qua, giá vàng SJC đã giảm 50.000 đồng mỗi lượng với giá mua vào bán ra.
Tương ứng là 42,9 đến 43,3 triệu đồng một lượng.
Tại Bình Định, từ đầu năm 2020 đến nay.
hơn năm mươi triệu đồng một lượng mua vào bán ra
Số cây hoa mai anh đào Đà Lạt được trồng ở vùng núi xã Vĩnh Sơn, huyện Vĩnh Thạnh đã đồng loạt trổ hoa.
Trước đó, từ tháng 9 năm 2017, thực hiện đề tài nghiên cứu trồng một số loại hoa, cây cảnh quan có giá trị phục vụ phát triển kinh tế và du lịch sinh thái tại xã Vĩnh Sơn, huyện Vĩnh Thạnh.
Công ty trách nhiệm hữu hạn lâm nghiệp Sông Côn đã di thực 20 cây mai anh đào ra hoa từ Đà Lạt về trồng thử nghiệm tại vùng núi xã Vĩnh Sơn.
Sau hơn một năm chăm sóc và thích ứng, đến nay số hoa trên đã xanh tốt và trổ hoa.
Việc hoa anh đào nở trong mùa xuân Canh Tý 2020 thực sự là tín hiệu vui đối với ngành du lịch địa phương trong thời gian tới.
Thưa quý vị, không chỉ là hoạt động phục vụ nhu cầu mua sắm của người dân trong dịp Tết Nguyên đán 2020, hội chợ xuân tại thành phố Đà Nẵng năm nay còn là dịp để hàng trăm công nhân lao động có cơ hội nhận được nhiều ưu đãi.
Thông qua chương trình Ngày hội công nhân, phiên chợ nghĩa tình do Liên đoàn Lao động thành phố tổ chức.
Với gần 400 gian hàng trưng bày, các sản phẩm tham gia hội chợ xuân năm nay được đánh giá là khá phong phú và đa dạng.
Chủ yếu là các mặt hàng tiêu dùng như bánh kẹo, thực phẩm chế biến và đóng hộp, hàng dệt may, thời trang hay các mặt hàng trang trí nội thất, thủ công mỹ nghệ.
Theo nhiều người tiêu dùng, chất lượng các sản phẩm năm nay được giám sát chặt chẽ và nâng cao hơn.
So với mọi năm. Đặc biệt là giá cả cũng thấp hơn rất nhiều so với các sản phẩm tương đương ngoài thị trường.
Chị thấy hầu hết là các cái sản phẩm giá rất là tốt so với bình thường, hầu hết đều là giá sale hết, nhưng mà sản phẩm thì rất là chất lượng.
nói cả là rất là rẻ so với người tiêu dùng sử dụng chứ không có bóng cao như thị trường

Chỉ trong vòng một ngày mở bán, hội chợ đã thu hút hàng trăm lượt người đến tham quan mua sắm.
Kỳ vọng sẽ mở ra nhiều cơ hội hợp tác, phát triển sản phẩm OCOP chủ lực của 20 tỉnh thành tham gia hội chợ.
Đồng thời thúc đẩy sản phẩm nông sản, đặc sản của các hợp tác xã sớm tìm được đầu ra ổn định.
Chúng tôi đến đây với mong muốn là vực dậy và giữ gìn làng nghề truyền thống của ông bà.
Và cũng là một trong những sản phẩm nông nghiệp nông thôn tiêu biểu của thành phố năm 2019.
Nên chúng tôi đầy tự tin và hy vọng là làng nghề sẽ sống dậy và.
Rất là nhiều bạn trẻ tham gia vào cái nghề này để làm giàu từ ngành kinh tế địa phương.
Hội chợ xúc tiến thương mại hàng năm của chúng tôi cũng như các tỉnh thành.
Thì mục tiêu cuối cùng nó vẫn là thực hiện việc giới thiệu các sản phẩm đến người tiêu dùng.
Đồng thời tạo sự liên kết giữa các đơn vị trong tỉnh thành và giới thiệu các sản phẩm mới từ OCOP.
Nét nổi bật của hội chợ xuân 2020 là sự xuất hiện của gian hàng không đồng.
Và gần 20 gian hàng bán giá ưu đãi từ 25 đến 30% cho người lao động, công nhân.
Tại các khu công nghiệp trên địa bàn thành phố.
Gian hàng không đồng sẽ được mở bán từ ngày 11 tháng 1.
Và cũng trong khuôn khổ hội chợ, chương trình chuyến xe công đoàn đưa đón đoàn viên.
Người lao động về quê đón Tết theo lộ trình từ bến xe trung tâm Đà Nẵng.
Đến các tỉnh Nghệ An đến Thanh Hóa đã chính thức được khởi động.